Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức giải rác, tầm nhìn xa thấp dưới 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng lốc xoáy và gió giật. Ở phía nam vùng biển Bình Thuận đến Cà Mau và khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa.
Từ ngày mai, mưa rông được dự báo sẽ có xu hướng tăng lên ở mức độ giải rác.
Gió Tây Nam hoạt động ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, gây ra tình trạng sóng cao và biển động.
Các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý khi lưu thông trên các vùng biển.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.